Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội họp phiên thứ 39 để xem xét quyết định việc sắp xếp.
Các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã của 8 tỉnh gồm Bắc Giang, Thái Nguyên, Điện Biên.
Lạng Sơn, Tuyên Quang, Hà Tĩnh, Phú Yên và Bình Thuận.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật.
Về đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, xã của 8 tỉnh.
Sau khi thực hiện sắp xếp đã giảm được tổng số 104 đơn vị hành chính cấp xã tại 8 tỉnh này.
Trong hồ sơ đề án, các tỉnh đã nêu chi tiết các phương án sắp xếp tổ chức bộ máy.
Bố trí đội ngũ cán bộ, công chức, người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Và giải quyết chính sách chế độ đối với người dôi dư sau khi sắp xếp.
Cũng trên cơ sở ý kiến thẩm tra của Ủy ban Pháp luật.
Chính phủ đã có báo cáo gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhằm bổ sung hoàn thiện hồ sơ.
Đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, xã và thành lập một số đơn vị hành chính đô thị.
Tại các tỉnh nêu trên.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận và tiến hành biểu quyết.
Thông qua các nghị quyết về các đề án trên.